Ngày 21 tháng 4, truyền thông khu vực dẫn nguồn tin an ninh Iraq cho biết, ít nhất 5 quả tên lửa đã được phóng vào tối cùng ngày từ Iraq, hướng tới một căn cứ quân sự của Mỹ ở đông bắc Syria.
Đây là cuộc tấn công nhằm vào lực lượng Mỹ đầu tiên kể từ tháng 2 khi nhóm phiến quân ở Iraq tấn công quân đội Mỹ.
Vụ tấn công xảy ra một ngày sau khi Thủ tướng Iraq Mohammed Shia al-Sudani trở về sau chuyến thăm Mỹ và gặp Tổng thống Joe Biden tại Nhà Trắng.
Nguồn tin giấu tên từ cảnh sát địa phương cho biết, vụ tấn công xảy ra khi các tay súng chưa xác định danh tính phóng tên lửa từ một ngôi làng của Iraq gần thị trấn Zuma, phía tây bắc Mosul, thủ phủ tỉnh Nineveh, về phía vùng lãnh thổ thuộc đông bắc Syria.
Trong khi đó, Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria cho biết âm mưu tấn công nhằm vào một căn cứ không quân Mỹ ở sân bay Kharab Aje, phía bắc của tỉnh Al-Hasaka, đông bắc Syria đã thất bại.
Theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria, lực lượng phòng thủ mặt đất của Mỹ đã đánh chặn và bắn hạ các máy bay không người lái trước khi chúng tiếp cận căn cứ trên.
Sau vụ tấn công bằng máy bay không người lái, các tay súng có vũ trang đã phóng tên lửa nhằm vào căn cứ Kharab Aji.
Lực lượng phòng thủ mặt đất của Mỹ đã tham gia đánh chặn các tên lửa này và không có thương vong được ghi nhận trong căn cứ của lực lượng Mỹ.
Cũng theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria, các nhóm vũ trang đóng quân ở Iraq đứng đằng sau các vụ tấn công trên.
Trong khi đó, lực lượng Mỹ ở khu vực chưa bình luận về thông tin này.
Cuộc tấn công này có thể là một hành động đáp trả cho một vụ nổ lớn một ngày trước đó tại căn cứ quân sự ở Iraq vào sáng thứ Bảy.
Giết chết một thành viên của lực lượng an ninh Iraq cùng các nhóm dân quân liên kết Iran.
Trước đó, vào ngày 13 tháng 2 năm 2024, một căn cứ quân sự của Mỹ nằm trên các mỏ dầu ở miền đông Syria đã bị pháo kích 3 lần trong một giờ.
Quân đội Mỹ đã phản ứng trước vụ việc bằng cách pháo kích vào các vị trí của lực lượng tấn công.
Trực thăng tấn công của Mỹ cũng được triển khai để tuần tra khu vực.
Lực lượng vũ trang Mỹ kiểm soát các vùng lãnh thổ ở phía đông và đông bắc Syria tại các tỉnh Deir ez-Zor.
Al-Hasaka và Raqqa, nơi có các mỏ dầu khí lớn nhất Syria.
Syria đã nhiều lần chỉ trích sự hiện diện của quân đội Mỹ trên lãnh thổ nước này, cáo buộc Washington muốn kiểm soát các mỏ dầu tại đây.
Ngày 22 tháng 4, giới chức y tế dải Gaza thông báo xác nhận Israel trong đêm 21 tháng 4.
Đã không kích các mục tiêu tại thành phố Rafah ở phía nam dải Gaza, gần biên giới Ai Cập.
Khiến ít nhất 22 người thiệt mạng, trong đó 18 nạn nhân là trẻ em.
Bệnh viện Kuwaiti, nơi tiếp nhận các nạn nhân, nói rằng cuộc tập kích đầu tiên của Israel làm chết một cặp vợ chồng và đứa con 3 tuổi của họ.
Cuộc tấn công thứ hai khiến 17 trẻ em và hai phụ nữ trong một đại gia đình thiệt mạng.
Thông tin về đợt tập kích của Rafah xuất hiện sau khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố nước này.
Sẽ gia tăng áp lực lên lực lượng.
Hamas ở dải Gaza cả về chính trị lẫn quân sự.
Israel những tuần qua chịu áp lực từ cộng đồng quốc tế về việc phải hoãn kế hoạch đưa lực lượng mặt đất vào thành phố Rafah.
Nơi 1,5 triệu người Palestine đang vật lộn để sinh tồn trong những khu lều trại tạm bợ.
Sau khi họ buộc phải rời khỏi nhà cửa ở các khu vực khác của dải Gaza vì chiến sự.
Do diện tích hẹp, mật độ dân số đông, một cuộc tấn công trên bộ của xe tăng và pháo binh Israel được dự báo.
Là có thể gây ra thương vong khổng lồ cho người Palestine ở Rafah.
hiện nay israel đang tấn công
Israel đang tấn công các mục tiêu ở Rafah thông qua các cuộc không kích.
Sau hơn nửa năm giao tranh, cuộc xung đột Israel-Hamas khiến hơn 34.000 người thiệt mạng, hầu hết là phụ nữ và trẻ em.
Ngoài ra, hàng trăm ngàn người đang đối mặt với nạn đói nghiêm trọng.
Dù cộng đồng quốc tế rất nỗ lực khơi thông các tuyến đường đưa viện trợ nhân đạo vào dải Gaza.
Nhưng vẫn gặp rất nhiều khó khăn do hỏa lực của các bên tham chiến.
Nếu Israel đổ bộ Rafah, tuyến đường bộ duy nhất kết nối Gaza với thế giới bên ngoài thông qua Ai Cập có thể bị cắt đứt.
Ngày 21 tháng 4, lãnh đạo tối cao Iran, ông Ali Khamenei đã có cuộc gặp mặt với các chỉ huy lực lượng vũ trang tại thủ đô Tehran.
Tại cuộc gặp, ông Khamenei cảm ơn các lực lượng vũ trang của nước này sau cuộc tấn công vào Israel hôm 13 tháng 4.
Nói rằng Iran đã chứng tỏ sức mạnh của mình bất kể có bao nhiêu mục tiêu bị tấn công.
Lãnh đạo tối cao Iran mô tả vấn đề số lượng tên lửa được bắn hoặc số tên lửa bắn trúng mục tiêu chỉ có tầm quan trọng thứ yếu.
Mà vấn đề chính là sự xuất hiện của ý chí của quốc gia Iran.
Và các lực lượng vũ trang trong đấu trường quốc tế.
Bên cạnh đó, ông Khamenei kêu gọi đổi mới vũ khí, phương pháp quân sự và học hỏi chiến thuật của kẻ thù.
Trước đó vào đêm 13 rạng sáng 14 tháng 4, Iran đã tấn công Israel bằng số lượng lớn máy bay không người lái UAV và tên lửa.
Đáp trả, Israel được cho là phóng tên lửa và UAV vào lãnh thổ Iran hôm 19 tháng 4.
Tờ The New York Times dẫn lời hai quan chức quốc phòng Israel cho biết, quân đội Israel đã tấn công Iran vào sáng sớm.
19 tháng 4.
Đây được cho là phản ứng quân sự đầu tiên của Israel trước cuộc tấn công của Iran vào Israel 5 ngày trước đó.
Sau cuộc tấn công này, truyền thông nhà nước Iran đưa tin rằng tất cả cơ sở trong thành phố Isfahan đều an toàn.
Bao gồm các cơ sở hạt nhân quan trọng.
Theo thông tin mới nhất từ hãng thông tấn INA của Iran, các hệ thống phòng không của Iran đã được kích hoạt.
Ở một số khu vực như một biện pháp phòng ngừa.
Sau khi kích hoạt các hệ thống phòng không, cho đến nay không có cuộc không kích hay vụ nổ quy mô lớn nào được ghi nhận.
Ngoại trừ những vụ nổ ở sân bay Isfahan.
Người phát ngôn của cơ quan vũ trụ Iran, ông Hossein Dalirian nói trên nền tảng X rằng Iran đã bắn hạ một số máy bay không người lái UAV.
Và hiện chưa có cuộc tấn công tên lửa nào vào nước này.
Trong khi đó, phía Israel không có bình luận vào lúc này.
Theo CNN, ngày 19 tháng 4, cựu thủ tướng kiêm lãnh đạo phe đối lập ở Israel Yair Lapid.
Đã chỉ trích Bộ trưởng An ninh Quốc gia Itamar Ben-Gvir vì dòng trạng thái không thể tha thứ của ông Ben-Gvir.
Trên mạng xã hội X.
Cụ thể, không lâu sau khi thông tin về việc xuất hiện nhiều tiếng nổ ở Iran xuất hiện trên mạng xã hội.
Ông Ben Gvir đã đăng lên X duy nhất một từ lóng với hàm ý chê bai cuộc tấn công của Israel là bèo bọt.
CNN cũng dẫn lời một quan chức Mỹ khẳng định những tiếng nổ tại Iran là do cuộc tấn công của Israel nhắm vào lãnh thổ Iran.
Song cả Tel Aviv và Iran đều chưa trực tiếp xác nhận vấn đề này.
Dù vậy, đông đảo giới quan sát vẫn nhận định.
dòng trạng thái trên ám chỉ động thái xã hội x
Động thái quân sự của Tel Aviv.
Ông Ben Gvir là lãnh đạo một đảng cực hữu trong liên bang đảng cầm quyền ở Israel.
Đồng thời là một trong những nhân vật cực hữu nổi bật nhất trong cả chính phủ và quốc hội nước này.
Sau cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa của Iran vào ngày 14 tháng 4.
Ông Ben Gvir đã đòi Tel Aviv phản ứng điên cuồng với Iran.
Trước hai phát ngôn trên, cựu Thủ tướng Israel Lapid cho rằng Bộ trưởng An ninh Quốc gia Israel.
Đã móc mỉa, hạ nhục Israel ở cả Tehran và Washington.
Ông chia sẻ.
Chưa bao giờ có một bộ trưởng trong nội các an ninh lại gây tổn hại lớn đến an ninh, hình ảnh.
Và vị thế quốc tế của đất nước như vậy.
Tuyên bố trên của ông Lapid cho thấy sự rạn nứt dần xuất hiện trong chính giới Israel.
Nhiều quan chức nước này mong chính quyền Thủ tướng Benjamin Netanyahu phản ứng kiềm chế.
Với cuộc tấn công của Iran nhằm ngăn việc leo thang căng thẳng khu vực.
Trái lại, phe cực hữu gồm ông Ben Gvir, Bộ trưởng Tài chính Bezalel Smotrich.
Cùng nhiều quan chức cấp cao khác kêu gọi Tel Aviv tấn công Iran dữ dội.
Nhằm đập tan mọi suy nghĩ về việc tấn công Israel.
Cũng liên quan đến những căng thẳng gần đây giữa hai nước.
Ngày 19 tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Nga đang nghiên cứu những thông tin liên quan đến chuỗi vụ nổ tại Iran nêu trên.
Ông Peskov khẳng định sẽ quá sớm để bình luận trước khi bản chất của vụ việc được làm rõ.
Tuy nhiên, ông vẫn nhấn mạnh, ở bất kỳ trường hợp nào dù gì đi nữa.
Nga cũng muốn các bên cùng kiềm chế và không đưa ra hành động có thể khiêu khích.
Việc leo thang căng thẳng ở khu vực phức tạp này.
Thông tin Israel tấn công Iran được báo đài Mỹ dẫn lời quan chức Mỹ đưa ra vào sáng 19 tháng 4.
Theo giờ Việt Nam. Tin ban đầu cho hay Israel đã tấn công bằng tên lửa.
Tuy nhiên, Iran nói không bị tấn công từ bên ngoài, còn Israel chưa lên tiếng về vụ việc.
Dù vậy, một số nước đã lên tiếng kêu gọi kiềm chế leo thang căng thẳng.
Nhằm tránh xung đột lan rộng hơn trong khu vực.
Trước đó vào sáng 19 tháng 4, truyền thông nhà nước Iran đưa tin về các vụ nổ.
Ở tỉnh miền Trung Isfahan trong sáng cùng ngày.
Cùng lúc, truyền thông Mỹ dẫn lời các quan chức nói rằng Israel đã thực hiện các cuộc tấn công trả đũa vào Iran.
Israel trước đó đã cảnh báo sẽ đáp trả sau khi bị Iran tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái gần một tuần trước.
Iran muốn trả đũa vụ tấn công chết người vào đại sứ quán của họ ở thủ đô Damascus của Syria.
Kể từ đó, những lo ngại về khả năng xung đột ở Trung Đông đã tăng vọt.
Một số nước khác cũng đã lên tiếng kêu gọi giảm căng thẳng như Pháp, Nhật, Hà Lan, Ai Cập.
Giải thích về vụ nổ.
Vang vọng khắp một thành phố của Iran ngày 19 tháng 4, truyền thông và các quan chức Iran cho biết.
Đó chỉ là một số vụ nổ nhỏ đến từ việc lực lượng phòng không bắn trúng ba máy bay không người lái.
Trên thành phố Isfahan ở miền trung Iran.
Đáng chú ý, Tehran gọi vụ việc là một cuộc tấn công của những kẻ xâm nhập bên trong Iran.
Chứ không phải của Israel, vì vậy không cần thiết phải trả đũa.
Hãng tin IRNA của Iran dẫn lời Tổng tư lệnh quân đội Iran Abdolrahim Mousavi cho hay.
Các vụ nổ trên bầu trời của Isfahan.
Có liên quan đến việc hệ thống phòng không bắn vào vật thể khả nghi, nhưng không gây ra bất kỳ thiệt hại nào.
Một quan chức cấp cao Iran nói với Reuters rằng họ không có kế hoạch đáp trả Israel.
Nhiều nhà phân tích cho rằng dường như Iran đang tìm cách tránh khỏi bờ vực.
Giảm thiểu tác động của cuộc tấn công và xuống thang căng thẳng.
Trong khi đó, Israel và Mỹ chưa chính thức lên tiếng về cuộc tấn công trên.
Khi được hỏi về vấn đề này tại một cuộc họp báo ở Ý.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tuyên bố ông sẽ không bình luận.
Đồng thời nhắc lại cam kết Mỹ đảm bảo an ninh của Israel.
Nhưng không tham gia vào bất kỳ hoạt động tấn công nào.
Theo các quan chức giấu tên ở Washington, lực lượng Israel đang tiến hành các hoạt động quân sự chống lại Iran.
Nhưng không mô tả tính chất hoặc quy mô của các hoạt động đó.
Các quan chức của chính quyền Tổng thống Joe Biden cho biết.
Tel Aviv đã thông báo cho Washington hôm 18 tháng 4.
Rằng một cuộc tấn công sẽ diễn ra trong 24 đến 48 giờ tới.
Đài CNN đưa tin Israel đảm bảo với Mỹ rằng các cơ sở hạt nhân của Iran sẽ không bị nhắm tới.